Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 3 gây mưa vừa và mưa to tại một số địa phương của tỉnh Lào Cai.
Mưa lớn đã làm sạt lở đất và khiến một người tử vong.
Nạn nhân được xác định là anh Giàng A Trình sinh năm 1987, trú tại xã Tả Văn, huyện Sapa.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Sapa đã có mặt tại hiện trường.
Trực tiếp chỉ đạo lực lượng cứu hộ cứu nạn. Sau khoảng 30 phút, thi thể nạn nhân đã được tìm thấy.
Hiện các lực lượng chức năng đang san dọn mặt đường để thông tuyến trong thời gian ngắn nhất.
Đồng thời tổ chức thăm hỏi và hỗ trợ gia đình nạn nhân.